Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do Truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về công tác phòng chống cháy nổ, cứu nạn cứu hộ đạt được nhiều kết quả tích cực.
Ghi nhận những thành tích đó, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Gửi cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Động viên các cán bộ chiến sĩ tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, nỗ lực cố gắng hơn nữa trên các mặt công tác.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nói riêng, chiến sĩ công an nhân dân nói chung. Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về những vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 21 h ngày 28 tháng 12 từ tầng 1 kiosk giày dép Thu Chip, chợ Ninh Hiệp.
Sau đó cháy lan lên tầng 2 của kiosk.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh.
Điều hai xe chữa cháy, hàng chục chiến sĩ phối hợp với lực lượng công an thành phố Từ Sơn, phường Đình Bảng.
Và công an huyện Gia Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đến hiện trường khẩn trương chữa cháy chống cháy lan.
Đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Khoảng 19 h ngày 27 tháng 12, cửa hàng sửa chữa xe máy của ông Thân Văn Mùi.
Địa chỉ tại số 176 Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội xảy ra vụ cháy nổ.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hiện trường vụ cháy rộng khoảng 54 m hai, quán sửa chữa xe máy dạng nhà tạm xung quanh quây tôn.
Tại hiện trường vụ cháy, lực lượng chức năng phát hiện một số xác giấy nghi là pháo.
Rất may vụ cháy nổ không gây thiệt hại về người nhưng đã làm ba người bị thương.
Cơ quan công an đã xác định vào khoảng cuối tháng 11 năm 2022, Thân Văn Trường và Nguyễn Ngọc Tuấn rủ nhau lên mạng mua thuốc về tự cuốn pháo để chơi trong dịp Tết Nguyên đán 2023.
Sau đó, trong quá trình sinh hoạt ăn uống, nhóm này sử dụng bếp ga mini để ăn lẩu và dẫn tới bình ga phát nổ gây cháy và đặc biệt nguy hiểm hơn khi bén vào số pháo lậu trên.
Ngày 25 tháng 12, tại kho xưởng sản xuất viên nén gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Kim Ngọc.
Thuộc ấp 4 xã Nha Bích, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Một số công nhân phát hiện lửa bùng cháy tại kho chứa nguyên liệu gỗ dăm xay rộng khoảng 3.000 m2 của công ty.
Xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Do nơi xuất phát cháy chứa nhiều gỗ răm xay, gỗ vụn dễ bắt lửa nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau hơn một giờ, đám cháy được khống chế, không có thương vong về người, vụ cháy gây thiệt hại lớn về tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, trong thư khen gửi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã luôn thường trực chiến đấu cao, có mặt kịp thời để chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ cho nhân dân. Điển hình như cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Kịp thời cứu 11 người thoát khỏi đám cháy tại quận Hà Đông vào ngày 24 tháng 12 năm 2022.
Công an tp Hồ Chí Minh kịp thời cứu nạn 4 người thoát khỏi đám cháy tại quận 3 ngày 8 tháng 12 năm 2022.
Công an tỉnh Đồng Nai giải cứu cháu bé 5 tuổi rơi xuống hố cọc sâu 15 mét.
Công an tỉnh Lào Cai cứu nạn hai người bị tai nạn ô tô rơi xuống cống sâu.
Những việc làm cụ thể thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Hãy cùng chúng tôi điểm lại những vụ việc cứu nạn cứu hộ kịp thời của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã được biểu dương.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, 5 giờ sáng ngày 24 tháng 12.
Hỏa hoạn bùng lên từ căn hộ số 1806, tầng 18, tòa CT1, khu đô thị Văn Khê.
Lửa xuất phát từ phòng ngủ rộng khoảng 15 m2, sau đó khói bao trùm cả căn hộ và hành lang.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt kịp thời, triển khai phương tiện, tiến hành chữa cháy và giải cứu thành công 11 người mắc kẹt tại tầng 18. Phát hiện ra.
hãy cùng chúng tôi điểm lại những vụ việc cứu nạn kịp thời của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã được biểu dương

Vụ cháy nhà dân xảy ra vào rạng sáng.
Đây là thời điểm rất khó khăn cho người dân trong việc thoát nạn, dễ dẫn tới thương vong về người.
Rất may, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã luôn có mặt kịp thời, thường trực chiến đấu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vào khoảng 4 giờ 50 phút ngày 8 tháng 12.
Căn nhà rộng hơn 360 m2, gồm một trệt, một lửng, hai lầu trên đường Cao Thắng, phường 2, quận 3 bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ điều động 10 xe chuyên dụng và hơn 60 cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Gần 2 giờ sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Bốn người lớn tuổi mắc kẹt bên trong căn nhà cũng đã được giải cứu an toàn.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ ngày một nặng nề hơn, không chỉ trong các đám cháy mà còn trong nhiều tình huống phức tạp.
Ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn tính mạng của nạn nhân.
Vụ việc công an tỉnh Đồng Nai giải cứu cháu bé 5 tuổi bị rơi xuống hố cọc sâu 15 mét.
Công an tỉnh Lào Cai cứu nạn hai người bị tai nạn ô tô rơi xuống cống sâu là những ví dụ điển hình.
Bé Lê Kim Tuyền 5 tuổi ở thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch bị mắc kẹt dưới hố cọc ép bê tông tại một công trường.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã điều hai xe chuyên dụng cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định nạn nhân mắc kẹt bên trong hố cọc ép bê tông có độ sâu gần 15 mét.
Miệng hố chỉ có đường kính khoảng 40 cm, cần triển khai ngay các biện pháp nghiệp vụ để cứu cháu bé. Cơ quan phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tới hiện trường, đề ra các cái phương án để giải cứu bé. Trong quá trình trinh sát, chúng tôi phát hiện bé vẫn còn có những biểu hiện đấy, hợp tác được với lực lượng cứu nạn cứu hộ. Thì giải pháp nhanh nhất là chúng tôi đã đưa dây thả chậm xuống để hướng dẫn bé.
Sau một cái khoảng thời gian rất nhanh chóng thì chúng tôi đã đưa bé được lên mặt đất và phối hợp với các cái cơ quan.
Đưa bé tới cơ sở y tế gần nhất để bé qua khỏi cơn nguy kịch.
Nếu mà không có bên cứu hộ cứu nạn tới kịp thời thì con tôi chắc cũng tính mạng con tôi rất là nguy hiểm.
Kể gia đình tôi xin chân thành cảm ơn bên lực lượng phòng chống chữa cháy và bên cứu hộ cứu nạn để giúp gia đình tôi cứu con tôi lên.
Năm 2022, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã trực tiếp tổ chức 1.197 vụ cứu nạn cứu hộ.
Và hàng trăm vụ cứu nạn cứu hộ trong đám cháy, trực tiếp cứu được 2.190 người.
Trong đó có nhiều vụ việc phức tạp xảy ra ở những địa hình rất hiểm trở.
Chúng tôi cũng hiểu rằng khi được Bộ trưởng khen như vậy thì cũng là ngoài cái niềm cổ vũ động viên cho lực lượng chúng tôi thúc đẩy và làm tốt hơn nhiệm vụ của mình.
Thì đó cũng là một cái trách nhiệm rất nặng nề cho chúng tôi để có thể cố gắng nỗ lực hơn nữa đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Để có thể thực hiện tốt hơn nữa cái nhiệm vụ mình trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Làm sao để xứng đáng với những cái câu mà.
Người dân đã ghi nhận đó chính là lúc khi cần và lúc khi khó thì có công an.
Vâng, không chỉ là những chiến công, thành tích trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Trong 68 ngày đêm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy toàn quốc đã hoàn thành chiến dịch tổng ra soát kiểm tra.
Đối với hơn 1 triệu cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy trên toàn quốc.
qua đó xử lý nghiêm tất cả các cơ sở tổng gia soát kiểm tra đối với hơn một triệu cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy trên toàn quốc

quán bar karaoke nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh
Hai trong số các loại hình tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao nhất đã được tập trung kiểm tra trong năm 2022.
Qua đó kịp thời phát hiện các tồn tại, vi phạm, kiên quyết đình chỉ, tạm đình chỉ các cơ sở không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhiều địa phương gần như 100% quán karaoke phải đóng cửa để khắc phục các vi phạm.
Đối với kế hoạch tổng rà soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc lần này.
Lãnh đạo Bộ Công an quán triệt, Giám đốc công an các địa phương phải trực tiếp chỉ đạo tổng kiểm tra rà soát về phòng cháy chữa cháy.
Đợt tổng kiểm tra rà soát về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được xác định là nhiệm vụ rất quan trọng.
Được Thủ tướng Chính phủ giao là cơ hội để chấn chỉnh, khắc phục những tồn tại, hạn chế, bất cập trong công tác này.
Để nhằm góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Công tác kiểm tra rà soát, đặc biệt là việc xử lý những cái vi phạm và hướng dẫn các cơ sở mà đang có vi phạm đó.
Để thực hiện đầy đủ các quy định về phòng cháy cháy theo những quy định của pháp luật.
Thì đó là trách nhiệm của lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Và trên tinh thần là chúng tôi tiếp tục thực hiện một cách quyết liệt và không có vùng cấm.
Sau kiểm tra, 100% hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ bị xử lý.
Chấm dứt tình trạng cơ sở không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chưa được thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng vẫn hoạt động.
Cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự hoặc cơ sở không đủ điều kiện.
Nhưng vẫn được thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Và ý thức của chủ cơ sở cũng đã được nâng cao hơn một mức.
Qua kiểm tra thì sẽ phát hiện thiếu sót cơ sở với tinh thần là xử lý nghiêm.
Và những đơn vị nào cần thiết không, những cơ sở nào không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Chúng tôi sẽ cương quyết để đình chỉ, tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động và xử phạt nghiêm theo quy định.
Bằng nhiều việc làm cụ thể, siết chặt quản lý nhà nước và đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động.
Xây dựng các mô hình tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy trong các khu dân cư.
Lực lượng công an mong muốn người dân sẽ hiểu hơn về trách nhiệm của mình đối với công tác này.
Phòng cháy chữa cháy không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng công an mà cần có sự tham gia của người dân.
Để công tác phòng ngừa được làm tốt và thực chất ngay từ cơ sở.
Vì sự bình yên, an toàn cho nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang đón những ngày đầu tiên của năm mới.
Tết Nguyên đán cũng đang đến rất gần. Trong tiểu mục Bạn nên biết tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hướng dẫn cụ thể các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an để phòng ngừa cháy nổ, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy.
Có thể gây ra trong dịp Tết Nguyên đán.
Tết Nguyên đán trùng với dịp cao điểm của mùa khô, vật liệu khô nỏ, dễ bắt cháy, hàng hóa lưu thông lớn.
Việc sử dụng lửa, điện, chất đốt tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng trên diện tích rộng.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy gây thương vong về người, thiệt hại lớn về tài sản.
Để đón Tết Nguyên đán an toàn, cần thực hiện nghiêm quy định phòng cháy chữa cháy.
Quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt, kiểm tra khắc phục những sơ hở.
Sử dụng an toàn hệ thống điện, thiết bị điện, trang bị thiết bị cảnh báo cháy sớm.
Tuần tra, canh gác 24/24 giờ, chuẩn bị để chữa cháy kịp thời, có hiệu quả.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Thu Hương và những người thực hiện Alo 114 xin được gửi lời chúc một năm mới bình an tới tất cả mọi người.
Và mong muốn mỗi người dân, mỗi gia đình sẽ nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Vì sự an toàn cho gia đình mình và để những người lính chữa cháy được thất nghiệp.